Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh và gió mùa đông bắc, sáng nay thời tiết tại các tỉnh miền Bắc nước ta.
Trong đó có thủ đô Hà Nội đã chuyển se lạnh, tại Sapa, Lào Cai, nhiệt độ giảm mạnh.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Lào Cai, nhiệt độ tại Sapa giảm chỉ còn 15 độ kèm theo sương mù.
Đây là đợt lạnh đầu tiên trong năm 2016, nhiệt độ thấp kèm theo mưa phùn càng khiến thời tiết thêm rét lạnh.
Do nhiệt độ giảm vào ngày cuối tuần, có nhiều khách đã lưu trú từ trước.
Nên khiến du khách bất ngờ phải mua thêm quần áo để chống rét.
Huyện Sapa cũng ra khuyến cáo cho người dân và du khách bảo đảm an toàn.
Tránh trơn trượt khi thực hiện các tour du lịch bộ và cáp treo Phan Xipang.
Đặc biệt các lái xe tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 4D phải chú ý đi chậm, bật đèn vàng xuyên sương.
Các hộ dân không nên chăn thả ra súc ra bên ngoài.
Che chắn chuồng trại bảo đảm đủ ấm và dự trữ thức ăn cho gia súc.